Liên quan đến hành vi đua xe trái phép gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 14 đối tượng.
Đáng chú ý là nhóm đối tượng này có độ tuổi từ 14 cho đến 22 tuổi.
Bao gồm cả nam và nữ, trong đó ra lệnh bắt tạm giam 6 đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó khoảng 20 h ngày 16 tháng 4 năm 2020, qua công tác nắm tình hình.
Công an huyện Đông Anh đã phát hiện bắt quả tang 6 trên 22 đối tượng.
Đang có hành vi sử dụng xe mô tô lạng lách đánh võng, bốc đầu với tốc độ cao.
Gây mất trật tự công cộng tại đường khu vực chợ trung tâm thuộc tổ 3 thị trấn Đông Anh.
Dọc đường Cao Lỗ và tuyến đường liên xã Uy Nỗ Cổ Loa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 8 xe mô tô các loại.
Bọn em đi từ chỗ đường tàu đi vòng lên ngã ba Xê Sát ạ.
Lên ngã ba Dây Sắt thì bọn em gặp.
Một đám bạn ạ. Nhưng mà do em không quen, em không biết nên là.
Thì các bạn ấy đi ngược chiều với cả bọn em ạ.
Sau đấy nhìn thấy bọn em thì các bạn bắt đầu đi gộp vào cùng đoàn bọn em.
Thì có lúc đấy có xe bốc đầu, có xe đánh võng ạ.
Em nhận thức được hành vi của mình là vi phạm vì ngày hôm ấy là ngày đang cấm dịch.
Em có đi ra đấy em nhận thức được.
Những ngày qua.
Trong khi cả nước đang thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội.
Nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Thì nhiều thanh thiếu niên đã có hành vi tụ tập để tổ chức đua xe.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, gây nguy hiểm cho người đi đường.
Công an huyện Đông Anh cũng đã tổ chức nhiều kế hoạch.
Rồi phân công lực lượng để tiến hành là.
Thứ nhất là giải quyết các việc liên quan đến tình hình an ninh trật tự của các nhóm đối tượng này gây ra.
Cũng tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân.
Đối với các trường học về các hiện tượng của các hành vi vi phạm của các thanh niên.
Hiện công an huyện Đông Anh đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Đồng thời xử lý nghiêm những đối tượng đua xe, tổ chức đua xe trái phép.
Gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ theo quy định của pháp luật.
Với chiêu thức mạo danh để mua hàng online.
Đối tượng Trương Thái Hậu trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số hàng hóa có tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 24 tháng 4, Hậu đã đặt mua hàng online 5 điện thoại.
Và một tay nghe với tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Nhưng Hậu không lấy tên của mình mà dùng một tên khác để giao.
Giao dịch nhận hàng tại địa chỉ phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Cho đến khoảng 14 h ngày 27 tháng 4, khi nhân viên giao hàng liên hệ.
Thì Hậu lại hẹn tại một địa chỉ khác.
Tại điểm hẹn, Hậu ký nhận rồi bảo nhân viên giao hàng chờ để lấy tiền trả.
Sau đó đã trốn ra cửa sau, thuê xe ôm tẩu thoát.
Và bị lực lượng công an thành phố Tuy Hòa bắt giữ cùng tăng vật.
Khoảng 21 h ngày 11 tháng 4, anh Hoàng Văn Hưng, trú tại thị trấn Lộc Bình.
Huyện Lộc Bình điều khiển xe ô tô di chuyển theo hướng Lộc Bình.
Đình Lập. Khi đi đến địa phận khu Chộc Vằng, thị trấn Lộc Bình.
Đã gây tai nạn cho một cháu bé 6 tuổi khi cháu đang đứng ở mép đường bên phải.
Cùng chiều khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó chiếc xe này tiếp tục đâm vào xe ô tô đang đỗ ở vỉa hè.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn của lái xe là 1.510 mg trên một lít khí thở.
Công an huyện Lộc Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hưng về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Có sử dụng rượu bia. Khi tôi lên đến khu Trục Vàng thì có xảy ra tai nạn đâm vào một em bé khoảng 6 tuổi.
Sau đó xe tôi đâm tiếp vào một xe ô tô con, rồi xe tôi dừng lại.
Tôi biết sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là sai với pháp luật.
Tôi cũng mong mọi người khi tham gia giao thông không nên sử dụng rượu bia.
Hiện nay tình trạng sử dụng rượu bia trong giới trẻ đang gia tăng ở mức đáng báo động.
Gây ra những hệ lụy nghiêm trọng đến sức khỏe, tính mạng con người và gây mất ổn định an ninh trật tự.
Nhiều bạn trẻ thường chọn quán bia rượu làm nơi giao lưu gặp gỡ bạn bè.
Tuy nhiên, khi uống quá nhiều rượu bia, tâm lý dễ bị kích động, dễ nảy sinh mâu thuẫn.
Dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Trong thời điểm dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Vẫn có những đối tượng không chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc cách ly toàn xã hội.
Vẫn tụ tập rủ dê nhau tập trung đông người.
Do hàng quán đóng cửa thì tụ tập tại nhà riêng, uống rượu say rồi gây gổ đánh nhau.
Ngày 6 tháng 4, trong lúc uống rượu, giữa Lường Văn Tùng và Vi Văn Cường xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sẵn trong người có men rượu lại đang nóng giận, Cường chạy vào bếp lấy con dao đâm liên tiếp vào anh Tùng khiến nạn nhân tử vong.
Như vậy, chỉ vì say rượu không kiểm soát được bản thân, các đối tượng đã gây ra những hành vi vi.
Từ việc vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ đến cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả khôn lường. Trong thời gian tới thì công an huyện tiếp tục tham mưu cho huyện ủy và nhân dân huyện về các.
Xây dựng cái kế hoạch là phòng ngừa, là ngăn chặn cái tội phạm, nhất là cái tội phạm mà sử dụng do rượu bia gây ra những cái vụ án, vụ việc, thế là giải quyết những cái triệt để những cái vụ việc mâu thuẫn nhỏ phát sinh trong cộng đồng, để là kiềm chế là tất cả loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm là do sử dụng rượu bia. Để ngăn chặn các vụ việc vi phạm pháp luật mà nguyên nhân chính là do các đối tượng lạm dụng rượu bia, không làm chủ được hành vi gây ra.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền đến mọi người dân về tác hại của bia rượu.
Để mỗi người dân nâng cao ý thức, không uống rượu bia để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, kiểm soát và xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với người.
Điều khiển phương tiện giao thông và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời phát huy hiệu quả hoạt động của các tổ chức đoàn thể.
Hòa giải những mâu thuẫn nhỏ trong nhân dân, nhất là trong thanh thiếu niên.
Không để xảy ra xung đột, mất kiểm soát hành vi dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dư Quỳnh Anh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại số 3 Đèo Giang, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m56, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép trái.
Bên cạnh đó, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Hoài Thu, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Hoa, xã Hồ Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về tội đánh bạc.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m55, sống mũi lõm, dái tai trúc, nếp tai dưới thụt.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải và sẹo chấm cách 3,5 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng La Kim Cúc sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số 17 Thân Cảnh Phúc.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.